Trong xã hội hiện đại, con người dường như cởi mở hơn, thẳng thắn hơn khi trao đổi về vấn đề tình dục.
Nhiều nhà nghiên cứu đã đi tìm kiếm lý do khiến con người quan hệ tình dục.
Theo một số nhà tình dục học, ở cấp độ cơ bản nhất, chỉ có một lý do duy nhất thực sự khiến con người tìm kiếm tình dục, đó là bản năng.
Ham muốn tình dục ở cả nam và nữ đều chịu ảnh hưởng của nhiều yếu tố sinh lý, tâm lý hay xã hội.
Tuy nhiên, có những quan điểm dường như trái ngược nhau về động cơ thúc đẩy hoạt động giường chiếu của nam giới và nữ giới.
Liệu có phải đàn ông quan hệ tình dục vì khoái cảm, còn phụ nữ quan hệ tình dục chỉ khi có tình yêu?
Thực hư câu chuyện này như thế nào? Mời quý vị cùng đến với phần chia sẻ, lý giải của hai vị chuyên gia.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Trí Thành.
Tránh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Và thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Duy Khánh, Trung tâm Nam học, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Chào các bạn, lại là tôi bác sĩ Khánh đây.
Chào quý khán giả của báo Sức khỏe Đời Sống, tôi là bác sĩ Thành.
Thực ra thì mọi người hay nghĩ rằng là nam giới với nữ giới thì khác nhau.
Nam giới thì như anh Khánh, anh em hay nói là chị em hay đổ tại anh em.
Nam giới mình chỉ có chuyện nhăm chăm chăm.
Chuyện ấy thôi.
Còn nữ giới thì bảo là phải có tình yêu thì mới có tình dục.
Thực ra thì số liệu gần đây thì chúng tôi thấy rằng là.
Cái đời sống tình dục của chị em phụ nữ và kể cả cái cơ quan sinh dục của chị em phụ nữ.
Cũng rất giống với đàn ông.
Và ngay cả trong chị em phụ nữ cũng không phải tất cả mọi người đều nữ tính.
Người ta đều có những người thì phụ nữ thì rất là thụ động.
Có những người thì lại cũng rất chủ động trong đời sống tình dục.
Thì không biết về phía nam giới thì anh Khánh thấy thế nào?
Xin chia sẻ với anh Thành và quý vị khán giả này ạ.
Trong cơ thể của chúng ta có một loại hormone mà chắc rất nhiều các bạn đã biết rồi.
Đó là testosterone.
Thì cái hormone này nó tiết ra ở cả nam và nữ.
Các hormone này nó mang đến là cái gì?
Cái nhu cầu ham muốn tình dục.
Và không chỉ ở nữ giới những cái trường hợp mà nó có giảm ham muốn.
Thông thường chúng tôi sẽ điều trị bằng cái hormone testosterone mà dạng bôi cho cả nữ nữa.
Và cái hormone này đấy thì nó cũng thể hiện là gì?
Nó thể hiện là cái ham muốn tình dục này.
Cái nhu cầu tình dục ở cả hai giới.
Do vậy là cái xã hội hiện đại này thì đúng ra như giới trẻ thường nói là gì?
Không biết ai là gà, ai là thóc.
Nữ giới thì cũng muốn chinh phục nam giới và nam giới thì cũng muốn chinh phục nữ giới.
Và ngày xưa thì các anh ra ngoài đi chơi thì lại thông thường phải trả tiền cho phụ nữ.
Nhưng bây giờ lại là ngược lại rồi anh Thành ạ.
Và gì, thậm chí là nhiều anh ra có thể kiếm được tiền từ các chị em phụ nữ đấy ạ.
Cái này thì phải chia sẻ với anh Khánh, hiện nay số liệu nó hơi khác một xíu.
Vẫn có một cái đó là tình dục của nữ giới có giá hơn anh em đàn ông.
Mặc dù anh Khánh nói là đúng là thỉnh thoảng cũng có chị em phụ nữ phải trả tiền cho đàn ông.
Nhưng mà cái giá của anh em đàn ông mình thấp lắm anh ạ.
Không thể được cái giá mà mấy chục nghìn đô đâu.
Đấy là cái giá của nữ giới nếu ở ngưỡng nào đó luôn cao hơn đời sống tình dục của nam giới.
Câu hỏi là tại sao, anh Khánh có biết không?
thực ra thì có rất nhiều cái nguyên nhân
Có rất nhiều cái nguyên nhân.
Từ xưa đến nay thì nói phụ nữ thì thông thường là được đánh giá là gì? Công cụ mua vui cho đàn ông này.
Lầu xanh thông thường nghĩ đến nữ giới nhiều hơn.
Có phải là do cái mức truyền thống không phải anh Thành?
Chia sẻ với anh Khánh đó là cái chính, đó là phải chia sẻ thật.
Đó là người phụ nữ bỏ vốn vào trong mối quan hệ tình dục lớn hơn đàn ông rất nhiều.
Chúng ta biết là anh em đàn ông mà quan hệ tình dục xong các anh xuất tinh là các anh nhiều khi là.
Các anh chạy mất đi đâu chị em phụ nữ không thể tìm được.
Nhưng nếu mà trước đây mà chưa có thuốc tránh thai thì gần như nếu quan hệ tình dục mà mang thai thì hầu hết người phụ nữ là người chịu trách nhiệm.
Và gần như là chắc chắn cái thai đấy không phải chỉ có nằm 9 tháng 10 ngày trong bụng người phụ nữ.
Người phụ nữ còn có trách nhiệm nuôi nấng đứa trẻ lớn lên thành người.
Do đó chúng ta hiểu một điều đó là trong mối quan hệ tình dục thì về thể chất cả nam cả nữ đều thích và đều có mong muốn, đều có ham muốn, nhu cầu về chuyện tình dục.
Nhưng mà cái sự thuyết tiến hóa và giống như là chúng ta cái lịch sử để lại.
Chị em phụ nữ thì nếu mà chúng ta biết là ai mà gặp phải những người đàn ông mà không tốt, không cam kết lại để chung tay nuôi nấng con cái thì người phụ nữ rất vất vả.
Đặc biệt là có một số nền văn hóa mà người phụ nữ mà chúng ta nói ví dụ như đã có một con riêng chẳng hạn, là việc lập gia đình mới, việc xây dựng hạnh phúc mới là vô cùng khó khăn.
Đó là thực sự tại sao mà người phụ nữ bây giờ người ta có chiến thuật kép trong chọn bạn tình, anh Khánh ạ?
Đó là đôi khi.
Người ta chọn bạn tình ngắn hạn thì người ta thích những người đàn ông nhiều testosterone.
Nhưng nếu để chọn bạn tình mà đi lâu dài mà trở thành chồng thì đôi khi testosterone thấp một xíu.
Nhưng mà anh ấy ít đi loăng quăng thì tốt hơn anh Khánh ạ.
Quá hay. Đây là một trong những chia sẻ rất là mới mà bác sĩ Thành đã cập nhật cho chúng ta.
Có thể nói, phụ nữ quan hệ tình dục vì nhiều nguyên nhân khác nhau.
Song chúng đều ít nhiều chịu sự chi phối bởi các tác nhân trong và ngoài xã.
Hội. Và.
Chúng ta đều không thể phủ nhận rằng việc quan hệ tình dục sẽ mang lại cho họ những khoái cảm về thể xác và cả rung động trong tâm hồn.
Tận hưởng những lợi ích từ việc quan hệ tình dục không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn giúp cải thiện đời sống của các cặp đôi.